Tính đến chiều ngày mùng 4 Tết, tức ngày mùng 8 tháng 2 năm 2019, riêng thành phố Vũng Tàu đón hơn 100.000 khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng.
Theo đại diện Sở Du lịch tỉnh, khách du lịch các nơi đổ về nghỉ dưỡng kết hợp với tắm biển nhiều nên các dịch vụ gần như quá tải.
Tại các bãi biển từ sáng đến trưa du khách đổ về ngày càng đông. Sau ngày mùng 1 Tết, chúc Tết gia đình họ hàng, các du khách đã chọn Vũng Tàu làm điểm đến du lịch tắm biển.
Theo ghi nhận của phóng viên, đến thời điểm gần trưa, các cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn Vũng Tàu đã gần hết phòng.
Theo ông Phạm Khắc Tộ, trưởng ban quản lý các khu du lịch thành phố Vũng Tàu cho biết, ban quản lý sẽ tăng cường công tác bảo đảm an toàn cho du khách tắm biển.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch, ngăn chặn triệt để tình trạng bán phá giá, chặt chém, ghim phòng tăng giá ảo, ảnh hưởng đến du khách. Việc bảo đảm an toàn khách tắm biển, vệ sinh môi trường xanh sạch đẹp đã kích thích nhiều du khách quay trở.
Vũng Tàu, trong đó có nhiều du khách quốc tế.